Đoàn kết giữa chính phủ và nhân dân hai nước Mông Cổ, Việt Nam. Tại Trung tâm huấn luyện nghiệp vụ, Tổng thống Ukhnaagiin Khurelsukh, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Tô Lâm và các đại biểu đã theo dõi các kỹ thuật, động tác điều khiển ngựa do cán bộ chiến sĩ Đoàn Cảnh sát cơ động Kỵ binh, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an Việt Nam thực hiện.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an là đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung.
Có chức năng trực tiếp huấn luyện, sử dụng ngựa đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tổng thống Mông Cổ, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Tô Lâm và các đại biểu đã theo dõi những màn trình diễn tổ hợp nhiều kỹ thuật khó.
Như điều khiển ngựa, vượt qua các vật cản, các địa hình phức tạp, khu vực có tiếng nổ, khói lửa.
Các chiến sĩ kỵ binh điều khiển ngựa phi nước đại kết hợp bắn tiểu liên AK bằng hai tay.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động biểu diễn khí công, lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh phối hợp với các lực lượng thực hiện phương án.
Chống tập trung đông người biểu tình, gây dối an ninh trật tự, bạo loạn.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc và kiểm tra, đánh giá các mặt công tác công an.
Và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023 của Công an tỉnh Quảng Nam.
Trong 2 ngày 31 tháng 10 và mùng 1 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Công an đã kiểm tra các mặt công tác của các đơn vị nghiệp vụ.
Và 4 công an địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, Công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện hầu hết các chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng đều được cụ thể hóa thực hiện.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm có nhiều chỉ tiêu vượt rất cao so với chỉ tiêu của Bộ giao.
Việc triển khai thực hiện đề án 06 với nhiều cách làm sáng tạo, phù hợp với thực tiễn địa phương, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Hậu cần được quan tâm chỉ đạo, đặc biệt tiếp tục bố trí công an xã và xây dựng trụ sở công an xã đạt mục tiêu đề ra.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã biểu dương những kết quả đạt được của Công an tỉnh Quảng Nam.
Trong những tháng cuối năm, tình hình an ninh trật tự có nhiều chuyển biến phức tạp.
Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục cụ thể hóa những thách thức an ninh trật tự tại địa phương.
Tăng cường bảo vệ vững chắc an ninh cơ sở là thành tố quan trọng trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Và cũng là mục tiêu để phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tiếp Ủy viên Ủy ban Công an Quốc gia Nhật Bản Takebe Yukio.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ quan hệ giữa Việt Nam và Nhật Bản.
đang ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực và bày tỏ vui mừng trước việc hai nước.
Đang hướng đến nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Để tiếp tục tăng cường, thúc đẩy quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với cơ quan chức năng Nhật Bản.
Nhất là với Ủy ban Công an Quốc gia và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị hai bên tăng cường hoạt động trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Bằng nhiều hình thức linh hoạt.
Trao đổi, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm đấu tranh chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị ngài ủy viên thúc đẩy việc hỗ trợ, giúp đỡ Bộ Công an Việt Nam.
Các phương tiện, thiết bị, công cụ hỗ trợ hiện đại của Nhật Bản để phục vụ công tác phòng ngừa.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngài Takabe Yokio trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ tin tưởng với nỗ lực quyết tâm của cả hai bên, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản nói chung.
Và Ủy ban Công an Quốc gia, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản nói riêng.
Thời gian tới sẽ tiếp tục phát triển, đạt kết quả thực chất, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố tổ chức tổng kiểm tra tình hình hoạt động của xe ô tô.
Kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, kinh doanh vận tải khách du lịch.
Việc yêu cầu tổng kiểm tra xe kinh doanh vận tải nhằm triển khai công điện ngày 31 tháng 10 năm 2023.
Của Thủ tướng Chính phủ về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Lạng Sơn.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Đường bộ Việt Nam và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố.
Tổ chức tổng kiểm tra tình hình hoạt động của xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Kinh doanh vận tải khách du lịch, trong đó chú trọng kiểm tra đối với phương tiện từ 10 chỗ trở lên.
Xử lý nghiêm tình trạng xe dù bến cóc, xe trá hình tuyến cố định trên địa bàn địa phương.
Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an phía Nam và các đơn vị liên quan.
Điều tra làm rõ vụ nhóm sử dụng trạm thu phát sóng di động giả mạo, phát tán tin nhắn lừa đảo.
Vào chiều ngày 31 tháng 10, Trung tâm Tần số Vô tuyến điện khu vực 2, Trung tâm 2.
Cục Tần số Vô tuyến điện thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông nhận được thông tin có dấu hiệu BTS giả.
Phát tán tin nhắn trên địa bàn tp hcm. Vào khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã xác định vị trí.
Chính xác có nguồn phát sóng BTS giả và theo dõi bắt quả tăng một đối tượng sinh năm 1978.
Trú tại tỉnh Tây Ninh đang sử dụng bộ thiết bị BTS giả đặt trên xe ô tô loại 7 chỗ.
Liên tục di chuyển để xâm nhập mạng viễn thông bất hợp pháp, phát tán tin nhắn quảng cáo.
Lừa đảo. Mở rộng điều tra, trong đêm ngày 31 tháng 10, các lực lượng phối hợp đã phục kích.
Bắt giữ thêm hai đối tượng khác có quốc tịch nước ngoài. Theo thông tin ban đầu.
Hai đối tượng này có vai trò quan trọng trong việc tổ chức thiết lập trạm BTS giả nói trên.
Hiện các đơn vị phối hợp đang mở rộng điều tra vụ việc, xử lý các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, thời gian qua thì không ít đối tượng đã bị cơ quan chức năng phát hiện dùng trạm phát sóng di động BTS giả.
Để phát tán tin nhắn rác.
Nguy hiểm hơn thì các đối tượng có thể giả danh bất kỳ cơ quan tổ chức nào nhằm đánh cắp thông tin người dùng.
Trên điện thoại di động để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản và không loại trừ các đối tượng xấu có thể lợi dụng.
Vào mục đích kích động, bạo lực, chống phá nhà nước. Do đó cơ quan chức năng cũng như người dân.
Cần phải nhận diện thủ đoạn của các đối tượng để tránh rơi vào kịch bản mà tội phạm đã dựng lên.
Xin được chuyển sang thông tin liên quan đến ma túy. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn.
Vừa bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Long Anh sinh năm 1992, trú trên địa bàn để điều tra làm rõ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 1 tháng 11, Công an thành phố Lạng Sơn phối hợp với Công an phường Hoàng Văn Thụ.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Bình An, phát hiện Nguyễn Long Anh đang ở cùng với hai người phụ nữ khác.
Tại phòng 201 có biểu hiện nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét tại phòng nghỉ, tổ công tác phát hiện 9 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Và ba viên nén màu hồng.
Nguyễn Long Anh khai nhận là ma túy tổng hợp, đối tượng cất giấu với mục đích để sử dụng.
Đối tượng Nguyễn Long Anh từng có một tiền án về tội giết người vào năm 2000.
Vừa thi hành xong án phạt tù trở về địa phương năm 2022, hiện chưa được xóa án tích.
Vào ngày 1 tháng 11, Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã triệt phá thành công.
Chuyên án bắt giữ nhóm 5 đối tượng chuyên trộm cắp tài sản tại các công trình xây dựng.
Nhóm này gồm Phùng Văn Sự, Trần Quốc Mẫn có 3 tiền án trộm cắp hình sự.
Võ Ngọc Phương, Đoàn Ngọc Đức và Lê Đình Tiến, tất cả các đối tượng đều trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Qua đấu tranh, Sự, Đức, Mẫn, Phương khai nhận đã gây ra nhiều vụ trộm tại các công trình trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Sau đó bốn đối tượng này mang đi bán cho Lê Đình Tiến.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ hàng chục tăng vật của các vụ trộm cắp.
Và một gói tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an quận Ngũ Hành Sơn tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ về việc người chấp hành xong án phạt tù hoàn lương.
Sẽ được vay vốn tín dụng chính sách từ Ngân hàng Chính sách Xã hội, có hiệu lực được gần một tháng.
Và qua một thời gian triển khai thì trên cả nước có hơn 2.000 hồ sơ đang chờ vay vốn.
Trong đó hàng chục trường hợp đã được cấp vốn thành công.
Đây là một quyết định đầy tính nhân văn, ý nghĩa khi được xem là cánh cửa để mở ra một cuộc đời mới.
Cho những người từng lầm lỡ đường lạc lối, giúp họ tái hòa nhập cộng đồng, xóa bỏ mặc cảm, xây dựng kinh tế, làm lại cuộc đời.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Muốn báo đáp và chăm sóc cha mẹ, muốn được làm giàu ngay trên mảnh đất quê hương.
Muốn một tương lai tươi sáng, rũ bùn đứng dậy.
Đó là mong ước của người đàn ông này.
Những sai lầm của tuổi trẻ. Về cũng không chưa, mình cũng chưa có một cái gì cả. Bố mẹ em thì cũng kinh tế cũng kém, lo hết việc cho em này, nên là em cũng mong được vay một tí vốn để mình trang trải cuộc sống gia đình, rồi là kinh doanh, mình mở rộng mô hình kinh doanh thêm.
Mong ước của anh Tú cũng là mong ước chung của rất nhiều người đã chấp hành xong án phạt tù.
Và đang cố gắng từng ngày để thay đổi tương lai, thay đổi cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng.
Chính vì vậy, ngay khi quyết định của Thủ tướng Chính phủ có hiệu lực.
Tỉnh Hà Nam đã nhanh chóng triển khai sâu rộng đến từng xã trên địa bàn.
Nhằm giúp đỡ kịp thời cho những người này.
Công an tỉnh đã phối hợp với chỗ ngân hàng Chính sách xã hội.
Hỗ trợ 7 trường hợp vay vốn với tổng số tiền là 550 triệu.
Đối với lực lượng công an cơ sở thì đã chỉ đạo hàng tháng.
Đã phát.

Thuộc diện vay vốn và có nhu cầu vay vốn để cung cấp cho ngân hàng Chính sách xã hội.
Để họ triển khai thực hiện cái vốn vay đó.
Đồng thời cũng là trực tiếp tư vấn hỗ trợ cho những người đó để tạo việc làm.
Và hỗ trợ các vấn đề cần thiết khác để họ có cơ hội tái hòa nhập cộng đồng.
Song song với việc triển khai vốn vay cho các đối tượng.
Công an tỉnh cũng đã phối hợp với Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Thì tổ chức 4 phiên tư vấn giới thiệu việc làm.
Cho gần 400 đối tượng trên địa bàn tỉnh.
Để giúp họ tìm kiếm việc làm, ổn định cuộc sống để hạn chế việc tái phạm tội.
Căn cứ vào danh sách các đối tượng thuộc diện chấp hành xong án phạt tù trong vòng 5 năm.
Do công an cung cấp thì chúng tôi cũng chủ động phối hợp với các địa phương.
Để rà soát cái nhu cầu vay vốn của các đối tượng.
Và khi các đối tượng mà có nhu cầu vay vốn thì chúng tôi cũng.
Sẵn sàng tham mưu các nguồn vốn để hỗ trợ cho các đối tượng.
Rất cảm ơn các ban ngành, mọi người đã tạo điều kiện để cho em vay một số vốn.
Để em có chút vốn để em kinh doanh.
Nhà nước cho vay vốn thì tôi đã cùng với vợ là lên vay vốn.
Và dự định dùng số tiền đấy để mở rộng xưởng may.
Mình sẽ dự định là mở thêm 15 máy may để.
Cùng bà con làm thêm.
Một quyết định mới ra đời đã tạo động lực làm thay đổi tương lai của một con người.
Từ đây, những người hoàn lương sẽ là nhân tố mới.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế của địa phương.